Là một trong những hoạt động cuối cùng trong khuôn khổ hội sách chào mừng Ngày sách Việt Nam vừa qua tại Hà Nội.
Chương trình Bố ơi vì sao những phương án khác với các hoạt động tương tác thú vị do Nhà xuất bản Trẻ và Câu lạc bộ đọc sách cùng con phối hợp tổ chức.
Đã thu hút sự quan tâm tham gia của đông đảo các em nhỏ và các vị phụ huynh.
Biết bao câu hỏi vì sao nảy sinh khi con ở nhà, ở trường hay ra ngoài chơi.
Đối mặt với trò hay hỏi của con, phương án của bố mẹ là gì? Liệu có phương án khác?
Thông qua các hoạt động tương tác với các em nhỏ trong buổi giao lưu, các bậc phụ huynh sẽ hiểu hơn câu chuyện của các em về nỗi sợ, tình yêu, sự cố nói bậy.
Với các em nhỏ ở từng lứa tuổi và trong mỗi tình huống, các vị phụ huynh sẽ có được cách xử lý và trò chuyện với con em mình một cách thật khéo léo.
Thông qua những chia sẻ của tiến sĩ giáo dục Nguyễn Thụy Anh.
Với những câu hỏi vì sao bất tận của các em nhỏ.
Bắt đầu từ 3 cho đến thậm chí là 8 tuổi thì cái việc đầu tiên mà tôi vẫn chia sẻ với các phụ huynh là chúng ta không né tránh bất kỳ câu hỏi nào.
Câu nào chúng ta cũng hãy tự tin rằng chúng ta sẽ trả lời được và thỏa mãn được cho con bằng cách nào đó.
Trong khuôn khổ chương trình, ban tổ chức đã giới thiệu đến các vị phụ huynh phần tiếp theo của bộ sách.
Bố ơi vì sao nói sao cho con hiểu.
Vẫn là những hình ảnh đáng yêu, phần tiếp theo này ghi tiếp câu chuyện của một người cha.
Khi gặp những câu hỏi vì sao tưởng như không có điểm dừng.
Ngây thơ nhưng không kém phần hóc búa của con. Tôi nghĩ rằng là những cái loại sách như thế này đó là một cái hướng đi mới của sách cho thiếu nhi. Sách thiếu nhi của chúng ta.
Có sách văn học, sách truyện, rồi sách truyện tranh đã từng phát triển những cái dòng sách đấy, thì những cái loại sách mà trực tiếp nói về các em mà bây giờ chúng ta gọi là sách kỹ năng. Đấy, thì những cái loại sách ấy theo tôi nghĩ đang có xu hướng phát triển, và một nhà tâm lý giáo dục, một người gần gũi với trẻ em như chị Thụy Anh là một tác giả rất phù hợp với loại sách này.
Tôi thấy là cái quyển bộ sách này rất là hay và là một cái phương án mà rất là thú vị để tiếp cận với những cái suy nghĩ và tâm tư của trẻ.
Để giải thích cho con một cách dễ hiểu và đúng với tư duy của một đứa trẻ.
Chính những câu hỏi, những vấn đề này đôi khi khiến bố mẹ băn khoăn.
Không biết giải thích thế nào cho vừa độ với trẻ.
Nhưng bằng cách trả lời dung dị, đầy yêu thương.
Ông bố trong bộ sách đã cùng con mình tìm ra câu trả lời vừa chính xác lại vừa giàu hình ảnh.
Cuối mỗi cuốn sách là các trò chơi bố con có thể chơi cùng nhau.
Thông qua tình cảm cha con và các câu chuyện gần gũi dí dòm.
Các cuốn sách khiến trẻ thích thú và tiếp nhận được thêm các kỹ năng mới.